Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, trước đây có thời kỳ Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh diễn ra tình trạng mất đoàn kết nội bộ.
Y đức xuống cấp, công tác khám chữa bệnh yếu kém.
Trước tình hình đó, Đảng ủy bệnh viện đã tiến hành củng cố lại đội ngũ, tăng cường sự lãnh đạo của cấp ủy và đẩy mạnh việc học tập làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Với phương châm lấy người bệnh làm trung tâm trong mọi hoạt động, y đức là thước đo phẩm chất, chuyên môn là thước đo nghề nghiệp, hoạt động của bệnh viện dần đi vào nề nếp.
Chất lượng khám chữa bệnh được nâng lên, từng bước đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân trên địa bàn.
Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh là bệnh viện hạng nhất với 38 khoa phòng ban, chỉ tiêu 500 giường bệnh, 720 cán bộ viên chức.
Bệnh viện đã từng trải qua một thời kỳ khó khăn trì trệ, trong đó nổi lên một số vấn đề như y đức của một số bác sĩ, nhân viên y tế xuống cấp.
Chất lượng khám chữa bệnh không cao, mất đoàn kết kéo dài, cơ sở vật chất chưa đảm bảo, v.v.
Vì vậy, niềm tin của bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và của chính đội ngũ cán bộ viên chức bệnh viện giảm sút nghiêm trọng.
Để khắc phục, Đảng ủy bệnh viện đã đề ra một loạt giải pháp, trong đó có công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Mà trọng tâm là đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
đảng ubv đã đề ra một loạt giải pháp trong đó có công tác giáo dục chính trị tư tưởng
Duy trì và quyết liệt trong tất cả các lĩnh vực, từ bảo vệ, khám bệnh cho đến điều trị và đến chăm sóc người bệnh cho đến khi ra viện.
Từ chủ trương đó, bệnh viện đã liên tục phát động triển khai nhiều phong trào thi đua và đều hướng đến mục đích thiết thực là nâng cao y đức để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Và đó cũng là nội dung quan trọng trong các buổi sinh hoạt tri bộ ở các khoa chuyên môn.
Khoa sản của chúng tôi thì cũng đã họp chi bộ hàng tháng và đã đưa ra những cái vấn đề cần thay đổi về tinh thần, thái độ phục vụ người bệnh.
Để hướng tới hài lòng của người bệnh.
Thì đầu tiên là mình phải luôn luôn coi người bệnh là như người nhà của mình.
Người bệnh đau đớn giống như mình đau đớn.
Và cũng có những lúc là ví dụ như chúng tôi là vừa mổ cho bệnh nhân và bệnh nhân mất máu liên quan đến tính mạng bệnh nhân.
Và tôi là người đầu tiên là xung phong để hiến máu cho người bệnh.
Với quan điểm luôn coi bệnh nhân như người nhà.
Nhà, người bệnh đau cũng như mình đau.
Các cán bộ y sĩ, bác sĩ ở Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh sẵn sàng hiến tặng những giọt máu hồng của mình.
Để kịp thời cứu sống bệnh nhân trong các trường hợp khẩn thiết.
Sự tận tâm của đội ngũ thầy thuốc đã dần lấy lại được niềm tin của bệnh nhân.
Tôi lâu nay chưa đau, hôm nay tôi ra bệnh viện, tôi kiểm tra sức khỏe.
Cái trước tiên tôi phải cái thái độ của y bác sĩ.
Và nhất phòng khám.
Và nơi phong.
Điều trị thì nói chung là rất nhiệt tình, niềm nở, chú đáo.
Đúng như câu nói là thầy thuốc như mẹ hiền.
Sự quyết tâm của cả đội ngũ đã giúp cho Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh thay đổi hẳn.
Bệnh viện không chỉ phát triển cơ sở vật chất, trang thiết bị khám điều trị hiện đại.
Mà còn thu hút được nhiều bác sĩ có trình độ và tay nghề cao.
Nhờ liên kết với các bệnh viện tuyến trung ương như Việt Đức, Bạch Mai, Huế, v.v.
Với phương châm là phục vụ bệnh nhân nhanh nhất, kịp thời nhất.
Và chính xác nhất. Thì thời gian qua, chúng tôi đã không ngừng đào tạo đội ngũ cán bộ trong khoa.
Đặc biệt là các bác sĩ chuyên khoa 2, thạc sĩ, bác sĩ chuyên khoa cấp 1 và các bác sĩ sau đại học.
Cùng với các kỹ thuật viên cũng được đào tạo chính quy và rất chuyên nghiệp.
Để đáp ứng được cái nhu cầu máy móc trang thiết bị mới.
Nhiều kỹ thuật mới chuyên sâu trước đây chỉ có thể làm ở các bệnh viện trung ương.
Thì nay đã được triển khai thành thục tại Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh.
Như mổ sọ não, thay khớp háng, chữa vô sinh, thay máu sơ sinh, điều trị ung thư, mổ nội soi các loại, vân vân.
Nhờ vậy đã rút ngắn thời gian điều trị trung bình, thu hút nhiều người đến khám chữa bệnh, góp phần giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Người bệnh ngày càng tin tưởng vào bệnh viện và tần suất khám chữa bệnh ngày càng tăng.
Cho đến nay, với kế hoạch giường bệnh là 500 giường, nhưng lượng bệnh nhân nằm điều trị nội trú.
Ở bệnh viện tầm khoảng 850 đến khoảng hơn 1.000 người bệnh là nằm điều trị nội trú.
Bệnh nhân đến khám là từ 500 đến 1.000 bệnh nhân trong một ngày, một lượt trong một ngày.
Sự thay đổi mang tính lột xác đó ở Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh đã góp phần giúp Đảng bộ bệnh viện từ chỗ yếu kém vươn lên vững mạnh.
Và góp phần đưa nghị quyết tăng cường lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân của Tỉnh ủy Hà Tĩnh thành kết quả cụ thể trong cuộc sống.